Giải quyết được những tồn đọng, bức xúc và quyền lợi chính đáng cho họ. Trước những thông tin đã nêu trên, cán bộ lãnh đạo huyện Hưng Hà sẽ trả lời và xử lý như thế nào?
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin tới các đồng chí và các bạn trong kỳ 2 của chương trình sẽ phát sóng vào ngày 28 tháng 5 năm.